Xin chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa, mưa to, cục bộ có mưa rất to.
Từ ngày mai mưa lớn sẽ có xuống giảm dần.
Do mưa lớn, nguy cơ cao xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp và lũ quét sạt lở đất ở vùng núi.
Trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ trong những ngày tới khá dễ chịu.
Cao nhất trong ngày mai là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng lần lượt từ 2 đến 3 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị cần phải cảnh giác với nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp và lũ quét xa lở đất ở vùng núi.
Nhiệt độ ngày mai mát mẻ, cao nhất phổ biến là 27 ba mươi độ, sau đó tăng khoảng 2 ba độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Ở phần phía Bắc có thời tiết tương đồng với khu vực Bắc Bộ, có mưa vừa mưa to, cục bộ có mưa rất to và rông.
Ở phía Nam mây thay đổi, chỉ có mưa rào và rông rải rác, ngày nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới trên cả khu vực là 28 ba mươi một độ, phía Bắc thấp hơn, sau đó tăng lên mức 30 ba mươi ba độ trong ngày 16.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, chủ yếu ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Một số nơi là trên 35 độ, tiết trời khá oi nóng vào thời điểm trưa chiều ở các tỉnh từ Quảng Ngãi cho đến Ninh Thuận.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam ở mức trung bình.
Do vậy ban ngày, hầu hết các nơi trời đều có nắng, xen kẽ những khoảng nhiều mây.
Về chiều và đêm sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Trưa chiều nhiệt độ giao động trong khoảng 27 ba mươi độ.
Khu vực Nam Bộ có thời tiết chủ đạo, ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rông, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ sẽ không quá cao, phổ biến từ 30 cho đến 33 độ vào lúc trưa chiều.